Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Anh, giám đốc Viện Nghiên cứu Y khoa Woolcock tại Việt Nam, dịch COVID-19 ở Hà Nội hiện nay đã xuất hiện ở tất cả các quận huyện và đang tập trung ở các khu đông dân cư tại quận huyện Thanh Xuân, Đống Đa, Thanh Trì, Hai Bà Trưng, Hoàng Mai.
Theo số liệu thống kê đến ngày 27 tháng 8, các ca nhiễm SARS-CoV-2 tập trung chủ yếu ở độ tuổi từ 19 đến 49, nữ giới nhiễm virus cao hơn nam 17% và trẻ em chiếm 1/3 số ca nhiễm.
Đợt dịch này cũng đã phát hiện các ca nhiễm là người lao động bị lây khi làm việc cùng F.
Công nhân xây dựng đóng gói, người bán hàng tại chợ, nhân viên bán thuốc bán lẻ, bảo vệ xây dựng, nhân viên shipper hoặc bưu chính, đây vốn là những người tiếp xúc xã hội nhiều.
Thống kê trong tháng 8 có khoảng 80% số F được ghi nhận là những người tiếp xúc gần của những trường hợp F được phát hiện thông qua sàng lọc người ho sốt trong cộng đồng.
Từ số liệu này có thể thấy, xét nghiệm sàng lọc có vai trò quan trọng.
Trong phát hiện sớm các ổ dịch, từ đó truy vết F1, Đông Anh, Thanh Trì, Thanh Xuân và Đống Đa là quận huyện đã phát hiện tới hơn 50% tổng số ca dương tính là F1 của các ca ho sốt tại cộng đồng.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Anh đánh giá.
Hà Nội cũng đã hoàn thành hai đợt xét nghiệm sàng lọc diện rộng với hơn 1 triệu người được lấy mẫu.
Theo kết quả của Sở Y tế Hà Nội công bố, có 83 F.
1.128.414 mẫu được lấy.
Tương ứng với tỷ lệ dương tính xấp xỉ là 0,.
Theo tiến sĩ Thu Anh, tỷ lệ này chứng tỏ tại Hà Nội chưa lan rộng các khu trú tại một số điểm nóng.
Đợt dịch này tại Hà Nội gồm nhiều ổ dịch trong cộng đồng dân cư, tạo nên các làn sóng lây nhiễm trùng điệp kéo dài trong nhiều ngày.
Tính tới hôm nay, có 4 ổ dịch có nguy cơ bùng phát cao là Văn Chương, Văn Miếu và 3 ổ dịch mới xuất hiện là Linh Đàm, Kim Đồng, Hoàng Mai và nóng nhất ở thời điểm hiện tại là Thanh Xuân Trung.
Thanh Xuân, tiến sĩ Thu Anh nhận định.
Một số đặc điểm chung của các chùm ca bệnh phức tạp này có thể kể đến như phát hiện muộn, các chùm ca bệnh đều được phát hiện thông qua các ca chỉ điểm là người có triệu chứng không rõ nguồn lây.
Một số ca chỉ tới cơ sở y tế để xét nghiệm khi đã xuất hiện triệu chứng 4 đến 5 ngày, đồng thời phát hiện nhiều ca cộng đồng có triệu chứng và có tải lượng virus cao.
Điều này chứng tỏ ổ dịch đã lây lan trước thời điểm phát hiện một thời gian.
Có ổ dịch xuất phát từ lái xe luồng xanh đi từ thành phố.
Chí Minh ra Hà Nội, Kim Đồng, Hoàng Mai và ca lây nhiễm từ nơi khác, Linh Đàm.
Đã phát hiện nhiều F là người có tần suất tiếp xúc xã hội cao như người bán lẻ đường phố, ở chợ, làm việc tại hiệu thuốc hoặc cư dân trong khu vực.
Có lịch sử đi làm tới các phường khác trước khi phát hiện bị lây nhiễm.
Xuất hiện ở những khu vực có mật độ cư dân cao với các khu nhà trọ san sát hoặc chung cư lớn có diện tích nhà nhỏ và đông hộ gia đình.
Chỉ sau hơn một tuần được phát hiện chùm ca bệnh liên quan đến điểm nóng Thanh Xuân Trung.
Đã ghi nhận hơn 300 ca dương tính SARS-CoV-2.
Các ca bệnh chủ yếu tập trung ở ngõ 328 và ngõ 330 Nguyễn Trãi.
Bên cạnh đó, nhiều ca bệnh cũng được phát hiện trong các khu tập thể cũ.
Theo tiến sĩ Thu Anh, từ số liệu thu thập được có thể thấy các F0 được phát hiện tại ổ dịch này.
Chủ yếu gồm những người bán hàng tại chợ ngã tư Sở hoặc tại các cửa hàng nhỏ, nhân viên nhà thuốc, nhân viên bán hàng.
Bảo vệ siêu thị, người hay đi chợ, mua đồ, cắt tóc và cả những người thường xuyên ở nhà nên không rõ nguồn lây.
Nhiều người đã có dấu hiệu ho sốt, chứng tỏ chùm ca bệnh này đã lây lan một thời gian.
Phân bố tuổi, giới của các ca nhiễm cho thấy đây là một chùm lây lan cộng đồng.
Đặc thù của khu vực này là đông dân, nhiều ngõ ngách, bên trong là nhiều khu trọ chật hẹp.
Các khu tập thể cũ, mật độ dân đông kèm theo thói quen sinh hoạt cộng đồng.
Khiến tần suất tiếp xúc của người dân ở đây khá cao.
Do đó nguy cơ dịch lây lan rộng và bùng phát mạnh ở khu vực này là luôn hiện hữu, tiến sĩ Thu Anh nhấn mạnh.
Để có thể kiểm soát nguy cơ bùng phát mạnh hơn nữa của ổ dịch này.
Theo tiến sĩ Thu Anh, cần thực hiện các biện pháp sau.
Ngay lập tức ưu tiên tiêm chủng vaccine cho người từ 50 tuổi trở lên.
Tăng cường lực lượng hỗ trợ chống dịch phối hợp với lực lượng địa phương.
Cùng với đó, triển khai các biện pháp để khóa chặt tâm dịch.
Xây dựng nhóm điều phối y tế, kết nối hỗ trợ an sinh.
Kêu gọi và đào tạo tình nguyện viên đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chuẩn bị cho kế hoạch cung ứng hàng hóa số lượng lớn và trong thời gian dài.
Từ thực tế hiện tại, tiến sĩ Thu Anh khuyến nghị những biện pháp trọng tâm.
Để Hà Nội có thể sớm kiểm soát được tình hình dịch.
Nhanh chóng dồn nguồn vaccine hiện có cho toàn bộ người trên 50 tuổi.
Người mắc bệnh tim mạch, tiểu đường, ung thư, bệnh thận mạn tính.
Bệnh hô hấp mạn tính, béo phì, suy giảm miễn dịch, phụ nữ mang thai.
Ưu tiên vaccine có thời gian chờ giữa hai mũi ngắn để tạo nhanh miễn dịch.
Làm như vậy sẽ giảm tử vong và áp lực lên hệ thống y tế.
Tiếp tục giãn cách xã hội khi chưa bao phủ đủ vaccine cho cộng đồng.
Cần xác định rằng, ngoài các ổ dịch nóng nêu trên.
Mặc dù số ca nhiễm chưa tăng đột biến.
Nhưng bất cứ khu dân cư nào cũng có thể trở thành ổ dịch.
Cần bảo vệ thành quả mà Hà Nội đã duy trì và giữ vững trong thời gian qua.
Theo quan điểm của tôi, Hà Nội cần thực hiện chỉ thị 16 trên toàn thành phố.
Cho tới sau 2 tuần tiêm mũi thứ hai cho toàn bộ nhóm người cao tuổi.
Rồi tùy vào tình hình dịch bệnh để lên kế hoạch mở dần.
Tiếp tục 5K và tiêm cuốn chiếu vaccine dựa trên số vaccine có sẵn, tiến sĩ Thu Anh cho hay.
Xây dựng tiêu chí cho việc nới giãn cách theo từng giai đoạn.
Để tạo động lực phấn đấu cho chính quyền địa phương, người dân và doanh nghiệp.
Chuyên gia này cũng nêu quan điểm, để nới lỏng giãn cách cần đạt được ít nhất hai tiêu chí.
Độ bao phủ tiêm vaccine và năng lực xét nghiệm điều trị y tế công cộng.
Thành phố cũng cần có những biện pháp chuẩn bị cho kịch bản xấu như.
Thiết lập trung tâm điều phối các hoạt động cứu trợ y tế, cấp cứu chuyển viện.
Chuyển oxy và thuốc chữa trị tại nhà, an sinh xã hội, vận chuyển hàng hóa trong đại dịch.
Nhanh chóng chuyển đổi mô hình chăm sóc, điều trị để bảo vệ hệ thống y tế khỏi bị sụp đổ.
Để lên kế hoạch cho các kịch bản xấu.
Xây dựng các bể oxy lỏng tại bệnh viện tuyến quận huyện trở lên.
Trạm oxy nhỏ tại cộng đồng và dự trù các thiết bị đi kèm như bình đựng, van, ống nối.
Chuẩn bị cơ số thuốc điều trị và thuốc hỗ trợ vật tư y tế cho kịch bản nhiều ca nhiễm.
Tăng nhanh năng lực xét nghiệm PCR.
Sử dụng xét nghiệm kháng nguyên nhanh cho đúng nhóm đối tượng, người có triệu chứng hô hấp.